Riêng truy cập các cổng thông tin của Chính phủ và Bắc Ninh được miễn phí ở tất cả các khu vực sóng Wi-Fi. Ngoài ra, đề án còn hướng tới việc tạo kênh truy cập Internet không dây dự phòng cho kênh Internet có dây hiện đang sử dụng của một số cơ quan, đơn vị trên địa bàn thành phố, bảo đảm an toàn thông tin cho cơ quan, đơn vị.
Xác định cái mạng wifi này là nhằm tăng cường cái kết nối cho cán bộ, công chức và giúp người dân, du khách tiếp cận các cái thông tin điện tử, dịch vụ công trực tuyến của thành phố.
Nhằm hướng tới xây dựng cái chính quyền điện tử hiện đại cũng như xúc tiến cái thương mại, thu hút đầu tư trong và ngoài nước ở Bắc Ninh.
Quảng bá cái du lịch, quảng bá thương hiệu, góp phần nâng cao dân trí và hoạt động giáo dục và đào tạo.
Và bên cạnh đó thì VNPT Bắc Ninh cũng xác định dần dần sẽ chuyển sang cung cấp cái dịch vụ truy nhập internet thông qua cái mạng Wi-Fi và không sử dụng dịch vụ mạng có dây.
Yêu cầu đề án đặt ra là phải triển khai xây dựng, lắp đặt hệ thống truy cập internet không dây trên cơ sở hạ tầng dùng chung có sẵn, không ảnh hưởng tới cảnh quan của thành phố.
Sóng wifi phải phủ kín khu vực được lựa chọn lắp đặt, đảm bảo chất lượng kết nối cũng như tốc độ truy cập internet.
Mạng và thiết bị phải sử dụng công nghệ tiên tiến nhất, có tính bảo mật cao, dễ vận hành, người dùng dễ dàng đăng ký, kết nối sử dụng dịch vụ.
Đáp ứng yêu cầu này, Viễn thông Bắc Ninh đã phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông khảo sát thực tế để lập dự toán chi tiết triển khai.
Về mặt kỹ thuật và công nghệ, đơn vị đã xây dựng đồng bộ hệ thống Wi-Fi kết nối trên nền hạ tầng mạnh cáp quang băng rộng đô thị Mane của VNPT Bắc Ninh với giải pháp về phần cứng và phần mềm quản lý đồng bộ.
Cụ thể, Viễn thông Bắc Ninh sử dụng kết hợp các thiết bị indoor, outdoor, mesh, tức trong nhà, ngoài trời hỗn hợp để có vùng phủ sóng rộng, tập trung lưu lượng cao.
Các thiết bị thu phát được lắp đặt trên tòa nhà cao tầng, các vị trí cột cao BTS hiện có và dựng mới tại các vị trí địa điểm phù hợp, sử dụng truyền dẫn quang cho các điểm truy cập chính.
Một số điểm truy cập sử dụng phương án truyền dẫn kết hợp, bao gồm cả hữu tuyến và vô tuyến.
Đối với công nghệ thì VNPT Bắc Ninh đã nghiên cứu và lựa chọn cái giải pháp kỹ thuật tiên tiến Hybrid Wi-Fi Mesh là cái công nghệ tiên tiến nhất, kết hợp các tính năng ưu việt cũng như khắc phục các khuyết điểm của hai công nghệ là Wi-Fi công nghệ điện toán đám mây và Wi-Fi phát sóng lưới.
Cái công nghệ Hybrid Wi-Fi Mesh cũng là công nghệ chuyên dụng phủ sóng khu vực diện rộng và mạng Wi-Fi đô thị.
Các hệ thống quản lý mạng Network Management System hay là hệ thống quản lý dịch vụ.
Management Platform của hệ thống mạng Wi-Fi đã được nâng cấp với cấu hình mạnh, độ sẵn sàng cao và có cái tính dự phòng.
Với phương án đó, chủ đầu tư và nhà thầu của đề án đã thực hiện trình tự các bước triển khai từ khảo sát, thiết kế vùng phủ, lựa chọn điểm đặt thiết bị, lắp đặt, tích hợp hệ thống, xây dựng mạng truyền dẫn đến công tác vận hành, điều hành kinh doanh phục vụ cũng như bảo trì, bảo dưỡng hệ thống thường xuyên.
Qua đó tối ưu hóa và nâng cao chất lượng mạng lưới, hạn chế tối đa vùng sóng tối.
Về công nghệ phần cứng, đề án được trang bị các thiết bị hiện đại, đồng bộ như thiết bị Wi-Fi Access Point, chuyển tiếp dữ liệu giữa mạng có dây và không dây, cung cấp các kết nối Internet đến thiết bị đầu cuối không dây như laptop, PDA, điện thoại di động.
Hệ thống thiết bị servers quản lý xác thực, cấp quyền truy nhập cho người dùng, server quản lý cước, server quản lý thiết bị và các điểm hotspot cho phép.
Xem cảnh báo, cấu hình, cài đặt, giám sát từ xa.
Thiết bị router FTTX kết nối đến mạng Internet của VNPT Bắc Ninh qua mạng cáp quang đô thị MAN để cung cấp dịch vụ truy nhập Internet không dây băng rộng.
Về phần mềm, mạng Wi-Fi được vận hành bởi hệ thống quản lý người dùng truy cập Wi-Fi, giám sát trạng thái người dùng, khách hàng, giám sát trạng thái thiết bị, hiệu suất sử dụng thiết bị và cảnh báo khi có sự cố trên mạng Wi-Fi.
Quản lý thiết lập chính sách ứng dụng cho người dùng, khách hàng.
Thẩm định và phân quyền bằng tên người dùng, mật khẩu, tính cước theo thời gian, dung lượng hoặc chọn gói.
Quản lý thiết bị qua Google Maps, tốc độ truy nhập internet tối đa 20 megabit.
Một giây. Để sử dụng tốt cái sóng wifi này thì sở cũng đã có cái văn bản gửi các đơn vị đề nghị là người sử dụng lựa chọn những cái.
hiện tại sở đã và đang phối hợp với viễn thông bắc ninh
Sở đã và đang phối hợp với Viễn thông Bắc Ninh kiểm định hệ thống, tối ưu hóa mạng lưới, điều chuyển và bổ sung lắp đặt thiết bị tại một số cái điểm có nhu cầu cao để đáp ứng và đảm bảo cái yêu cầu về chất lượng của người sử dụng.
Mạng wifi miễn phí thành phố Bắc Ninh là công nghệ wifi mới nhất hiện nay do Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cung cấp.
Từ năm 2013, Viễn thông Bắc Ninh đã lắp đặt thử nghiệm 4 điểm phát sóng wifi miễn phí.
Ở trung tâm văn hóa Kinh Bắc, khu vực Ủy ban Nhân dân tỉnh và tỉnh ủy. Cả bốn điểm này đều hoạt động ổn định, hiệu quả.
Sau khi đề án được phê duyệt, Viễn thông Bắc Ninh đã tiến hành lắp đặt và hoàn thiện mạng truyền dẫn quang tại hơn 50 điểm phát Wi-Fi theo thiết kế được duyệt, tập trung ở các khu vực trung tâm và trọng yếu trên địa bàn thành phố.
Các cơ quan, đơn vị, người dân hay du khách truy nhập internet băng rộng vô tuyến của VNPT tại thành phố Bắc Ninh có tên gọi Bắc Ninh gạch ngang VNPT A wifi với trạm không miễn phí hoặc Bắc Ninh gạch ngang VNPT A free với các trạm miễn phí 100%.
Trong quá trình vận hành hệ thống Wi-Fi thành phố Bắc Ninh, Viễn thông Bắc Ninh đã triển khai nhiều biện pháp nhằm duy trì ổn định hệ thống, từng bước nâng cao chất lượng đường truyền, phục vụ tốt nhiệm vụ được giao.
Tại các điểm phát sóng, người sử dụng trên địa bàn thành phố Bắc Ninh có thể truy cập miễn phí vào các trang cổng thông tin của chính phủ và của tỉnh, cũng như tìm kiếm, khai thác, chia sẻ thông tin dễ dàng, thuận tiện.
Bên cạnh đó, mạng cũng góp phần truyền tải những thông tin phục vụ phát triển văn hóa, kinh tế xã hội của tỉnh Bắc Ninh đến người dân, khách du lịch, nhà đầu tư.
Ủy ban tỉnh triển khai cái mạng wifi miễn phí thì là ở đơn vị Sở Y tế thì là cũng bắt được cái sóng này.
Với đường truyền thì tương đối tốt. Bản thân tôi cũng đã truy cập vào nhiều lần và tôi thấy cái tốc độ download cũng như upload dữ liệu thì cũng rất là nhanh, rất là thuận tiện cho bản thân tôi có thể là truy cập qua cái mạng đó và lấy các cái dữ liệu để phục vụ cho công tác chuyên môn.
Wifi thì có thể là được truy cập ở mọi lúc mọi nơi bằng các cái thiết bị di động. Đặc biệt hiện nay là cái xu thế mà sử dụng cái điện thoại smartphone và các cái mạng xã hội mà được lứa thanh niên rất là thích.
Và đặc biệt.
Trên tỉnh chúng ta là có số lượng người nước ngoài đang kinh doanh trên địa bàn có nhu cầu rất là lớn về việc kết nối internet.
Thì đã phần nào đáp ứng được nhu cầu của một bộ phận người dân và phù hợp với xu thế của công nghệ này.
Về wifi thì cái công nghệ này nó được phủ sóng, đang phủ sóng và rất rất rộng rồi.
Thứ nhất là với người dân được sử dụng và bản thân tôi cảm nhận là nó rất tiện ích.
Thứ nhất là cho công việc nó cơ động.
Tôi ngồi mọi nơi mọi chỗ, tôi cũng có thể rằng là tôi truy cập vào mạng internet được.
Theo đề án, sau khi hoàn thiện và đưa vào vận hành mạng wifi miễn phí trên địa bàn thành phố.
Viễn thông Bắc Ninh sẽ cung cấp miễn phí khoảng 600 tài khoản truy nhập thông qua thẻ cào.
Có mệnh giá 100.000 đến 300.000 đồng một tháng cho một số cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố.
Đoàn du khách sử dụng nhằm thúc đẩy ứng dụng công nghệ thông tin và kích cầu du lịch.
Để thực hiện nội dung này, ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành quy định cấp, quản lý và sử dụng thẻ thuộc đề án phủ sóng wifi miễn phí.
Trên địa bàn thành phố Bắc Ninh tại quyết định số 755 QD UBND.
Theo đó, quy định rõ đối tượng, thành phần, tiêu chuẩn định mức và thời gian cấp thẻ.
Nhằm đảm bảo các cơ quan, tổ chức và cá nhân quản lý sử dụng thẻ đúng mục đích, tiết kiệm, hiệu quả.
Hiện tại, việc cấp, quản lý thẻ được thực hiện theo tháng.
Đầu mối là Sở Thông tin và Truyền thông.
Viễn thông Bắc Ninh chịu trách nhiệm trực tiếp quản lý danh sách đề nghị cấp, thu hồi thẻ, kiểm tra, giám sát kỹ thuật việc sử dụng thẻ.
Thì sau khi có cái quy định về cấp và quản lý thì sở cũng đã có các văn bản gửi đến các cơ quan đơn vị mà thuộc cái phạm vi của đề án ấy, cũng có văn bản gửi đến tuyên truyền đến các đơn vị về cái lợi ích của cái sử dụng thẻ thuộc đề án này. Thì trên cơ sở đó thì các cơ quan đơn vị cũng đã có cử các đồng chí đầu mối đến trao đổi và để Sở Thông tin Truyền thông là hướng dẫn.
Việc cấp và quản lý sử dụng thẻ làm sao cho tiết kiệm và được hiệu quả.
Có thể khẳng định rằng việc xây dựng hạ tầng viễn thông, trong đó đặc biệt là triển khai mạng truy nhập vô tuyến băng rộng wifi.
Là nền tảng cho việc ứng dụng công nghệ thông tin trong cải cách hành chính, xây dựng chính quyền điện tử.
Và phục vụ tốt công tác điều hành, thông tin liên lạc của chính quyền và nhân dân trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt trong lộ trình hướng tới xây dựng chính phủ điện tử mà theo đó người dân và chính quyền giao tiếp thân thiện.
Bình đẳng với nhau thông qua môi trường mạng thì nhất thiết phải có một giai đoạn đẩy mạnh.
Việc hình thành các thói quen ứng dụng rộng rãi công nghệ thông tin cho các nhu cầu cuộc sống ở đại đa số dân cư.
Trong đó, việc phủ sóng wifi cho các tòa nhà cơ quan đảng, chính quyền khu vực thành phố, trung tâm văn hóa, công viên.
Khu du lịch, trung tâm thương mại, khách sạn, nhà hàng, trường học vừa là cấp thiết, đồng thời vừa là vấn đề lâu dài.
Cho sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội của thành phố, góp phần xây dựng đô thị Bắc Ninh trở thành đô thị loại 1 vào năm.